Tại Hà Nội đã diễn ra vòng chung kết xếp hạng toàn quốc bảng đội tuyển hội thi Olympic toàn quốc.
Các môn khoa học Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh, ánh sáng soi đường lần thứ ba năm 2000.
Sau khi xuất sắc vượt qua các vòng thi cấp cụm, cấp khu vực.
Bốn đội tuyển xuất sắc nhất bao gồm Thành phố Hồ Chí Minh, Thái Nguyên.
Ban thanh niên quân đội và đội tuyển thành phố Hà Nội đã cùng nhau tranh tài trong suốt 90 phút thi đấu.
Vòng chung kết toàn quốc bao gồm 4 phần thi, thể hiện kỹ năng, sự hiểu biết của các đội tuyển.
Về các môn khoa học Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh, dấu chân phía trước, ánh sáng soi đường.
So tài tranh biện, niềm tin tất thắng.
Ngoài giải thưởng đội tuyển cá nhân, ban tổ chức còn trao giải cho các cơ sở đoàn có thí sinh dự thi nhiều nhất.